Cách phòng ngừa hữu hiệu nhất là nên cất tài sản vào cốp xe hoặc không để tài sản ở những vị trí mà tội phạm quan sát được.
Chỉ cần lập một trang web mà có thể lừa đảo cả tỷ đồng.
Nghe thì có vẻ khó tin, nhưng đó lại là vụ việc có thật.
Do ham lợi nhuận nhưng lại thiếu hiểu biết.
Nên nhiều người dân ở Hải Dương nói riêng và một số tỉnh thành phố trong toàn quốc nói chung.
Đã bị một số đối tượng lừa đảo theo hình thức huy động tài chính đa cấp.
Làm nhiều người rơi vào tình cảnh tay trắng, tiền mất tật mang.
Qua trình báo của người dân và tiến hành điều tra.
Công an tỉnh Hải Dương đã làm rõ và bắt giữ đối tượng gây ra vụ lừa đảo trên.
Chị Nguyễn Thị Nay, xã Minh Hòa, huyện Kinh Môn là người lao động tự do.
Qua được giới thiệu, chị đã huy động của gia đình và bạn bè tổng số tiền 985 triệu đồng.
Để tham gia chương trình kinh doanh tài chính đa cấp cho nhận của Lucky Funds.
Cũng như mong nhận được lợi nhuận mà người chơi được hưởng.
Nó có giới thiệu là con là tổng tuyến của miền Bắc thì cô cứ yên tâm.
Cô không phải suy nghĩ gì cả.
Thế thì tin lời của Linh thì nộp thôi chứ cũng chẳng nghĩ gì là nó lừa mình cả. Tổng số tiền mà Ninh chị nộp cho Ninh là bao nhiêu?
Tổng số tiền nộp cho Ninh là bằng 985 triệu, thì Ninh có trả lại là 460 triệu rồi.
Thế hiện bây giờ là còn 525 triệu nữa thì Ninh vẫn chưa trả.
Sau khi tiếp nhận sự việc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Đã xác lập chuyên án và tập.
Và sẽ được tạo một mã ID, mật khẩu và mã giao dịch.
Chỉ sau 4 đến 8 ngày sẽ được trả gốc và lãi là 8 triệu đồng, tương đương với 60% một tháng.
Ninh cho biết khi trang web hoạt động đến một thời điểm nhất định sẽ bị sụp đổ.
Do không có những người chơi mới hoặc do cố ý của con người trong hệ thống.
Bất cứ sập ở giai đoạn nào thì sẽ có khoảng 30% đến 50% số người chơi bị mất tiền.
Lãnh đạo đơn vị đã chỉ đạo quyết liệt.
Đội chúng tôi cùng với tập thể cán bộ chiến sĩ trước tiên tích cực là thu thập các cái vế bị hại.
Nhằm lột tả chân dung đối tượng và những đối tượng nào có liên quan trong vụ việc để tập trung đấu tranh, khai thác, làm rõ.
Mặt thứ hai, chúng tôi cũng đề nghị C50, Cục Điều tra Tội phạm Công nghệ cao phối hợp giúp đỡ về mặt kỹ thuật.
Để thu thập các chứng cứ điện tử, các dữ liệu trên trang web cũng như các thiết bị mà đối tượng tạo ra.
Mặc dù trang web chưa hoàn chỉnh và đang trong quá trình thử nghiệm, nhưng từ ngày 15 tháng 4 đến ngày 29 tháng 4.
Ninh huy động tiền của 15 người dân tại Hải Dương với số tiền hơn 1,6 tỷ đồng và chiếm đoạt số tiền 685 triệu đồng.
Ngoài Hải Dương, Ninh cũng đã lừa nhiều bị hại khác ở các tỉnh thành phố trên cả nước với tổng số tiền huy động được là hơn 17 tỷ đồng.
Ninh dùng số tiền trên để chi trả lãi nhằm thu hút thêm người chơi, còn lại rút ra chi tiêu, sử dụng cá nhân.
Nên hiện không có khả năng trả thưởng cho những người tham gia.
Thủ đoạn của đối tượng Ninh ở đây là hứa hẹn với những người tham gia cái mạng lưới này là khi mà cho một khoản tiền nhất định.
Thì sẽ được hưởng lãi suất rất là lớn, với cái lãi suất lên đến 60% một tháng.
Và cái đó nó đánh vào cái lòng tham của những người tham gia vào cái mạng.
Lưới này. Thực chất thì cái huy động tài chính này của Linh thì không sinh lợi nhuận từ các cái hoạt động bán sản phẩm hoặc là đầu tư vào kinh doanh sản xuất.
Mà chỉ lấy tiền của người tham gia sau để trả cho những người tham gia trước.
Từ hành vi phạm tội của Ninh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam đối với Vũ Tuấn Ninh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để điều tra về hành vi phạm tội của đối tượng.
Qua vụ việc trên cũng là bài học cảnh tỉnh cho những người dân mỗi khi đầu tư kinh doanh cần nên thận trọng.
Và chiều tối. Tuy nhiên, sang đến 2 ngày tiếp theo, mưa rông sẽ quay trở lại.
Người dân cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như là tố, lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông.
Nhiệt độ dao động từ 22 đến 32 độ.
Khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ từ ngày 28 đến ngày 30.
Mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Nhưng do ảnh hưởng của dải mây đối lưu từ phía Bắc di chuyển xuống nên mưa dông sẽ tăng hơn cả về diện và lượng trong ngày 29 và ngày 30.
Nhiệt độ ngày đêm dao động từ 24 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày tới, mưa dông chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Vào ban ngày, trời có nắng với nhiệt độ cao nhất hầu hết đều xấp xỉ ở ngưỡng.

Riêng các tỉnh ở phía bắc khu vực, ngày 30 có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ.
Khu vực Nam Trung Bộ, trời phổ biến chỉ có mưa nhỏ ở một vài nơi với lượng không nhiều.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ dao động từ 25 đến 35 độ.
Riêng khu vực hai tỉnh như là Ninh Thuận và Bình Thuận, trời có mưa rào và dông vào lúc chiều tối do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Khu vực Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Ngày nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất vẫn tiếp tục duy trì ở ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.
Về đêm thì nhiệt độ sẽ mát mẻ, dễ chịu khi hạ xuống chỉ còn dao động từ 21 đến 24 độ.
Các tỉnh Nam Bộ, dự báo trong 3 ngày tới, cường độ gió có xu hướng giảm dần.
Nhưng về chiều tối, những đám mây đối lưu vẫn phát triển và.
Rông trên khu vực này. Do mưa thường xuất hiện vào thời điểm tan tầm nên phần nào sẽ ảnh hưởng đến các hoạt động giao thông.
Nhiệt độ dao động từ 24 đến 34 độ.